Tăng cường kiểm tra giám sát, khắc phục các sự cố vừa qua như bảo quản, tiêm. Tinh thần đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vét từng người.
Ai không tiêm phải chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Nếu để lây nhiễm ra cộng đồng phải bị xử lý bằng pháp luật.
Phấn đấu đến hết ngày 15 tháng 12 tới, tiêm đủ hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Chậm nhất là ngày 31 tháng 12 phải hoàn thành.
Khẩn trương tiêm mũi thứ ba cho các đối tượng cần thiết, cố gắng hoàn thành trong quý i năm 2022.
Đối với trẻ em từ 12 đến 18 tuổi, cố gắng phấn đấu đến ngày 31 tháng 1 năm sau.
Hoàn thành tiêm hai mũi để các cháu yên tâm đi học trở lại.
Với các cháu từ 5 đến 12 tuổi, Bộ Y tế khẩn trương xin ý kiến các cấp có thẩm quyền.
Khuyến cáo của các tổ chức y tế và tham khảo kinh nghiệm của các nước để tiến hành tiêm sớm nhất có thể.
Phấn đấu hoàn thành tiêm trong quý một năm sau nếu được cấp có thẩm quyền cho phép, Thủ tướng yêu cầu.
Về các biện pháp tới đây, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục không được lơ là, chủ quan mất cảnh giác.
Nhưng cũng không được lo sợ, hốt hoảng, mất bình tĩnh, mất kiên định lập trường.
Đặc biệt nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch, kiên trì quan điểm tiếp cận toàn dân.
Lấy người dân là trung tâm, là chủ thể trong phòng chống dịch.
Tiếp tục hoàn thiện nghị quyết 128 phù hợp với tình hình và diễn biến dịch bệnh, linh hoạt, an toàn.
Kiên trì nhất quán thực hiện việc này trên cả nước.
Nếu thấy điểm nào chưa phù hợp thì gửi văn bản lên ban chỉ đạo quốc gia để xem xét điều chỉnh.
Khi thực hiện, các địa phương không được ban hành các văn bản trái với nghị quyết này.
Cần kiên trì thực hiện ba trụ cột là cách ly, xét nghiệm, điều trị, thực hiện công thức 5K cộng vaccine.
Thuốc cộng biện pháp điều trị cộng công nghệ cộng ý thức người dân cộng biện pháp khác như đông tây y kết hợp.
Đẩy mạnh tích cực hơn nữa những nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, sản xuất vaccine trong nước.
Bộ Y tế khẩn trương rà soát các thủ tục hành chính nhanh nhất có thể.
Nhưng phải đảm bảo vaccine an toàn, hiệu quả vì tính mạng sức khỏe của người dân là trên hết.
Tỉnh nào thiếu lực lượng tiêm vaccine thì phải báo ngay với ban chỉ đạo chính phủ để điều lực lượng hỗ trợ.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương phải cân đối nguồn lực để tăng cường năng lực y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Chỗ nào làm chưa tốt phải kiểm điểm trách nhiệm, không để người dân thiếu ăn thiếu mặc, không được chăm sóc y tế.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phải chăm lo việc bảo đảm an sinh xã hội gắn với khôi phục thị trường lao động.
Phối hợp Bộ Y tế đề xuất chính sách cho các lực lượng tuyến đầu.
Từng bước khôi phục đường bay quốc tế trên tinh thần bảo đảm an toàn, có lộ trình bước đi phù hợp.
Đặc biệt là cảnh giác đề phòng với các biến chủng virus mới.
Có kế hoạch cho công tác tuyên truyền, không để khủng hoảng truyền thông.
Kêu gọi huy động người dân tham gia phòng chống dịch.
Có thể thấy diễn biến dịch tại thủ đô đang hết sức căng thẳng.
Cụ thể, Hà Nội đang có gần 900 ca nhiễm tối qua.
Điều đáng chú ý là nhiều khu vực trên địa bàn thành phố bị phong tỏa.
Trong đó có các tuyến phố cổ ở trung tâm thủ đô.
Người dân trong khu vực cách ly tại phố Hàng Thiết, phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm đã bắt đầu bị phong tỏa.
Không chỉ vậy, một chốt kiểm soát phòng chống dịch trên phố Thuốc Bắc cũng đã được dựng lên.
Những ngày qua, số ca mắc Covid-19 tại Hà Nội liên tục leo thang, gần chạm mốc 1.000 ca một ngày.
Dịch lan ra 30 trên 30 quận huyện, thị xã, diễn biến hết sức phức tạp.
Ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trước diễn biến dịch bệnh, một bộ phận người dân vẫn còn tâm lý chủ quan, lơ là khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Tốc độ lây nhiễm tăng nhanh cùng các hoạt động kinh tế xã hội của cả nước.
và hoạt động đi lại của người dân tăng cao những tháng cuối năm.
Khiến số ca nhiễm trong thời gian gần đây có dấu hiệu gia tăng nhanh.
Thành phố đã chỉ đạo ngành y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly.
Thu dung, điều trị người nhiễm SARS-CoV-2 với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm.
Sẵn sàng chuẩn bị oxy y tế 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh có hệ thống oxy y tế.
Thuốc và các vật tư tiêu hao đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.
Để ngăn chặn, kiểm soát kịp thời hiệu quả sự lây lan của dịch covid mười chín.
Chủ tịch Hà Nội cho biết, thành phố đã xác định 11 nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó nhấn mạnh chuyển đổi tư duy, phương pháp, biện pháp.
Tổ chức thực hiện từ quản lý không Covid, zero Covid sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Chủ động theo dõi sát tình hình dịch bệnh covid mười chín, nhất là biến thể do chủng mới Omicron gây ra.
Sẵn sàng có các phương án, kịch bản theo dõi hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội dự báo, các ca mắc COVID-19 vẫn tiếp tục tăng cao.
Ở tất cả các quận huyện có thể sẽ lên đến 1.000 ca một ngày trong thời gian sắp tới.
Vì dịch bệnh đã lây lan trong cộng đồng.
Bên cạnh đó có thể xuất hiện biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng hơn Beta và Delta.
Theo bà Hà, dù tình hình dịch bệnh tăng cao nhưng tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín cao.
Tỷ lệ tiêm chủng hai mũi hiện nay tại Hà Nội trên 95%, nên dù số ca mắc có tăng cao.
Nhưng nhiều ca nhẹ, nhiều ca f điều trị tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị.
Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục leo thang, gần chạm mốc 1.000 ca một ngày.
Dịch lan ra 30 trên 30 quận, huyện, thị xã, diễn biến hết sức phức tạp.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 16.822 ca.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 6.341 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 10.481 ca.
Hôm nay, ngày 10 tháng 12, sau 2 ngày có trên 700 ca trên một ngày.
Số mắc covid mười chín Hà Nội lại tăng vọt với 863 ca mới.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, Hà Nội ghi nhận 863 ca bệnh, trong đó tại cộng đồng 272 ca.
Trong khu cách ly 478 ca, khu phong tỏa 113 ca.
Gần 900 ca mắc mới COVID-19 phân bổ tại 226 xã, phường, thị trấn thuộc 29 trên 30 quận huyện.
Trong đó cao nhất là quận Hai Bà Trưng với 133 ca, quận Hoàng Mai 128 ca, quận Đống Đa 80 ca.
Quận Nam Tử Liêm 79 ca, quận Hoàn Kiếm 53 ca, huyện Gia Lâm 51 ca.
Đáng chú ý, số ca cộng đồng cũng ở mức rất cao với 272 ca, phân bổ tại 128 xã.
Phường thuộc 25 trên 30 quận huyện, cao nhất là quận Hai Bà Trưng với 84 ca.
Quận Đống Đa 28 ca, quận Hoàng Mai 28 ca, quận Thanh Xuân 19 ca, huyện Gia Lâm 19 ca.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Là 16.822 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 6.341 ca, số mắc là đối tượng đã được.
Cách ly 10.481 ca. Thống kê số bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị tại Hà Nội có 9.
Đến 92% bệnh nhân không có triệu chứng, tỷ lệ bệnh nhân nặng chỉ khoảng 1,2%, tỷ lệ tử vong thấp khoảng 0,34%.
Các bệnh viện của Trung ương, Hà Nội, cơ sở thu dung điều trị, trạm y tế lưu động đang tiếp.
Nhận và điều trị cho 7.211 f, trong đó hai bệnh viện của Trung ương gồm Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung.
Ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội điều trị 233 bệnh nhân, 27 bệnh viện của Hà Nội điều trị 1.600.
Bệnh nhân. Cơ sở thu dung điều trị thành phố tiếp nhận điều trị 4.030 người, trong đó Phenikaa.
Đền Lừ 3 922, Thượng Thanh 820, Pháp Vân Tứ Hiệp 1768. Các trạm y tế của các quận, huyện.
Điều trị 1.268 F không triệu chứng hoặc nhẹ. Trong ngày 9 tháng 12, Hà Nội tiêm được 22.099 mũi.
Vaccine covid mười chín cho người trên mười tám tuổi, nâng tổng số mũi tiêm cho đối tượng này lên mười hai ba.
Về tiêm chủng cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi, trong ngày tiêm được 338 mũi tiêm. Tổng số mũi tiêm đã.
Thực hiện kể từ ngày 23 tháng 11 đến nay là 289.906 mũi trên 302.788 trẻ, đạt 95,.
Về tiêm chủng cho trẻ em từ 15 đến 17 tuổi, trong ngày tiêm được 338 mũi tiêm, tổng số mũi tiêm đã.
Thực hiện kể từ ngày 23 tháng 11 đến nay là 289.906 mũi trên 302.788 trẻ, đạt 95,75%. Về tiêm chủng cho trẻ em.
Từ 12 đến 14 tuổi trong ngày tiêm được 19.758 mũi tiêm. Tổng số mũi tiêm đã thực hiện kể từ ngày
tháng mười một đến nay là ba trăm ba mươi năm bảy trăm hai mươi năm mũi tiêm về tiêm chủng cho trẻ em từ mười hai đến mười bốn tuổi trong ngày tiêm được

Ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, trước diễn biến dịch bệnh.
Một bộ phận người dân vẫn còn tâm lý chủ quan lơ là khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Tốc độ lây nhiễm tăng nhanh cùng với hoạt động kinh tế xã hội của cả nước và hoạt động đi lại.
Của người dân tăng cao những tháng cuối năm khiến số ca tử vong trong thời gian gần đây có dấu hiệu gia tăng nhanh.
Thành phố đã chỉ đạo ngành y tế, chính quyền các địa phương chuẩn bị các phương án cao trong cách ly.
Thu dung điều trị người nhiễm SARS CoV 2 với khả năng đáp ứng đến 100.000 ca nhiễm.
Sẵn sàng chuẩn bị oxy y tế, 25 trên 32 bệnh viện với khoảng 3.200 giường bệnh có hệ thống oxy y tế.
Thuốc và các vật tư tiêu hao đáp ứng các mức độ, cấp độ dịch trên các địa bàn.
Để ngăn chặn, kiểm soát kịp thời, hiệu quả sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Hà Nội cho biết, thành phố đã xác định 11 nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó, nhấn mạnh chuyển đổi tư duy, phương pháp, biện pháp, tổ chức thực hiện từ quản lý không COVID-19.
Zero Covid sang quản lý rủi ro, giảm thiểu tử vong.
Chủ động theo dõi sát tình hình dịch bệnh COVID-19, nhất là biến thể do chủng mới Omicron gây ra.
Sẵn sàng các phương án kịch bản theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, huy động tối đa nguồn lực từ các cơ sở y tế trung ương ngoài công lập cho công tác phòng chống dịch bệnh của thành phố.
Thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dưới mười tám tuổi, xây dựng phương án cụ thể.
Chuẩn bị kỹ lưỡng các điều kiện bảo đảm an toàn để sớm tổ chức cho các cháu học sinh cấp 3, cấp 2.
Tại các quận, huyện, thị xã đi học trở lại.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội dự báo các ca mắc COVID-19 vẫn tiếp tục tăng cao.
Ở tất cả quận huyện có thể sẽ lên đến 1.000 ca một ngày trong thời gian sắp tới vì dịch bệnh đã lây lan trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, có thể xuất hiện biến chủng Omicron lây lan nhanh chóng hơn Beta và Delta.
Theo bà Hà, dù tình hình dịch bệnh tăng cao nhưng tỷ lệ bao phủ vaccine COVID-19 cao.
Tỷ lệ tiêm chủng hai mũi hiện nay tại Hà Nội trên 95%, nên dù số ca mắc tăng cao nhưng nhiều ca nhẹ.
Nhiều ca F0 điều trị tại nhà và tại tuyến y tế cơ sở.
Về nguy cơ.
Cho biết Hà Nội có đặc điểm dân cư đông, di biến động phức tạp, dịch bệnh đã lây lan sâu trong cộng đồng.
Ngoài ra, nguồn lây có thể xâm nhập từ địa phương khác và cả tỉnh thành lân cận sẽ là yếu tố khiến dịch bệnh lây lan.
Hà Nội cũng cho phép các quận, huyện, thị xã căn cứ cấp độ dịch tại xã, phường, thị trấn có thể hạn chế.
Hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Sau khi phát hiện một cán bộ công an phường Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tạm thời phong tỏa trụ sở công an phường và ủy ban dân phường này.
Lãnh đạo Ủy ban dân phường Đại Kim, Hoàng Mai, Hà Nội xác nhận thông tin trên và trao đổi thêm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Đại Kim cũng vừa thông báo khẩn tìm người đã liên hệ và làm việc.
Tại trụ sở công an phường này ở số 47 ngõ 292 đường Kim Giang từ ngày năm tháng 12 đến ngày 9 tháng 12.
Theo đó, phường Đại Kim đề nghị.
Những người đến trụ sở công an phường Đại Kim trong thời gian trên tự cách ly tại nhà, nơi cư trú.
Và chủ động khai báo ngay với trạm y tế gần nhất hoặc trạm y tế phường Đại Kim.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm năm mươi năm hai nghìn năm trăm linh một chín trăm tám mươi tám năm trăm bảy mươi ba sáu trăm bốn mươi sáu
Sau khi có kết quả xét nghiệm vào đêm qua 9 tháng 12, lực lượng chức năng đã ghi nhận một cán bộ công an phường Đại Kim.
Dương tính với SARS-CoV-2 nên phường đã tạm phong tỏa trụ sở công an phường và ủy ban dân phường.
Đến khi có thông báo mới.
Để điều tra truy vết.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Vị lãnh đạo phường Đại Kim nói.
Theo Ủy ban dân phường Đại Kim.
Trong thời gian này.
Mọi người tạm thời ở trụ sở vừa làm việc vừa cách ly và chờ kết quả xét nghiệm.
Ủy ban dân phường cũng tạm thời dừng tiếp dân.
Đến chiều cùng ngày.
Trước trụ sở công an phường Đại Kim.
Lực lượng chức năng căng dây đặt biển cảnh báo khu vực cách ly y tế.
Cùng với đó.
Đơn vị cũng tạm dừng tiếp đón công dân.
Ngoài Đại Kim.
Mới đây Hà Nội cũng đã phải phong tỏa nhiều tuyến phố cổ để phòng dịch.
Cụ thể như phố Hàng Thiếc.
Phố thuốc Bắc.
Phố Hàng Gai.
Quý vị và các bạn thân mến.
Như vậy dịch Covid vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Khi ngày càng có nhiều f không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng không rõ ràng.
Mỗi người dân cần chủ động thực hiện nghiêm quy định của địa phương.
và 5K của Bộ Y tế.
Đã bảo vệ chính mình và người thân.
Để cập nhật thông tin và không bỏ lỡ những chương trình hấp dẫn khác.
Quý vị đừng quên nhấn đăng ký và bật thông báo trên kênh.
Để nhận thông báo về video phát hành mới nhất.
Rất vui khi được đồng hành cùng quý vị.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.